Thưa quý vị, trong niềm tiếc thương vô hạn, vào chiều ngày hôm nay, gia đình, bạn bè, đồng chí đồng đội, bà con lối xóm đã tiễn đưa đồng chí đại úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng, công an huyện Nghi Xuân về nơi yên nghỉ cuối cùng.
Đồng chí Trần Trung Hiếu sinh ngày 16 tháng 1 năm 1993, là con trai cả trong một gia đình nông dân tại thị trấn Tiên Điền, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Từ nhỏ, đồng chí luôn là người con hiếu thảo của gia đình. Đồng chí luôn có ước mơ cháy bỏng được đứng trong hàng ngũ Công an Nhân dân Việt Nam.
Với sự cố gắng nỗ lực, tháng 10 năm 2011, đồng chí Trần Trung Hiếu đã thi đỗ được vào hệ trung cấp của trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 và tiếp tục phấn đấu hoàn thành chương trình đại học của trường Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Quá trình sống học tập tại địa phương, đồng chí luôn luôn học hỏi, phấn đấu, rèn luyện tốt, là sinh viên ưu tú của trường.
Được thầy cô giáo và bạn bè yêu quý. Đại úy Trần Trung Hiếu đã ra đi, nhưng hình ảnh của đồng chí vẫn còn nguyên vẹn trong trái tim của nhân dân và đồng đội.
Ghi dấu trong lòng dân và cấp ủy chính quyền địa phương về người cán bộ công an xã vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trước linh cữu của đồng chí Đại úy Trần Trung Hiếu, cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hà Tĩnh xin hứa tiếp tục phấn đấu hoàn thành.
Xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, vào sáng ngày hôm nay, Đại tá Nguyễn Hồng Phong, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh đã đến nhà.
Trao quyết định thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy trước di ảnh của đồng chí Trần Trung Hiếu.
Trước đó vào khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng.
Đang làm nhiệm vụ tại chợ Đền Cùi, phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo, chú xã Xuân Hồng, nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy.
Nên đã áp sát để bắt quả tang thì bất ngờ bị đối tượng Trần Trọng Gia Bảo dùng kéo đâm trọng thương.
Mặc dù được ban giám đốc công an tỉnh Hà Tĩnh, gia đình, đồng đội, các y bác sĩ kịp thời cấp cứu và cứu chữa.
Nhưng do vết thương quá nặng, đồng chí Trần Trung Hiếu đã hy sinh vào lúc 6 giờ 35 phút ngày 17 tháng 11.
Sự hy sinh anh dũng của Đại úy Trần Trung Hiếu là tấm gương hết mình vì công việc, xả thân vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cho tuổi trẻ cả nước, tuổi trẻ công an nhân dân và tuổi trẻ công an tỉnh Hà Tĩnh học tập và noi theo.
Trước sự hy sinh anh dũng của đồng chí Đại úy Trần Trung Hiếu, Đảng ủy Công an Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các cục nghiệp vụ Bộ Công an đã gửi vòng hoa tiễn biệt và chia buồn sâu sắc cùng gia quyến.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Trong kết luận điều tra vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Ngân hàng SCB cùng các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố 86 bị can.
Theo đó, bị can Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bị cơ quan cảnh sát điều tra đề nghị truy tố 3 tội danh.
Gồm tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng và đưa hối lộ.
Các bị can còn lại bị truy tố về các tội danh tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Một trong số 82 bị can bị đề nghị truy tố có Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Ngân hàng Nhà nước.
Kết quả điều tra xác định, cựu Cục trưởng Đỗ Thị Nhàn với tư cách là trưởng đoàn thanh tra đã nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ.
Để bao che, bưng bít cho các sai phạm của bà Trương Mỹ Lan và ngân hàng SCB.
Việc báo cáo không trung thực của bị can này khiến Ngân hàng Nhà nước, Chính phủ không có đủ thông tin tài liệu.
Để chỉ đạo xử lý các xe phạm của ngân hàng SCB, ngăn chặn hành vi phạm tội của bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm xảy ra tại ngân hàng SCB.
Hành vi làm trái công vụ, trái quy định pháp luật thanh tra của bị can Đỗ Thị Nhàn để giúp đỡ Trương Mỹ Lan.
Tạo điều kiện cho Vạn Thịnh Pháp, ngân hàng SCB thực hiện những hành vi sai phạm nối tiếp sai phạm.
Trước tình trạng thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên, người tham gia giao thông điều khiển phương tiện phóng nhanh vượt ẩu.
Lạng lách đánh võng, không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông có chiều hướng gia tăng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ và công an các huyện thành thị đã tập trung đánh mạnh vào các nhóm thanh thiếu niên.
Có biểu hiện gây dối trật tự công cộng, vi phạm trật tự an toàn giao thông, khởi tố nhiều đối tượng vi phạm.
Qua đó góp phần phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi gây mất an ninh trật tự.
Ngày 8 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đinh Văn Duy, chú huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang về tội chống người thi hành công vụ.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó tối ngày 30 tháng 10 năm 2023, tổ tuần tra thuộc đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Thọ đang tiến hành tuần tra kiểm soát tại km 96.
Quốc lộ 2 thuộc khu 3 xã Trần Mộng, huyện Đoan Hùng thì phát hiện chiếc xe ô tô tải có dấu hiệu chở hàng vượt quá tải trọng quy định.
Tổ tuần tra đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Khi tổ tuần tra đang tiến hành kiểm tra thì lái xe bất ngờ tăng ga bỏ chạy.
Đẩy đại úy Bùi Đức Thịnh, thành viên tổ tuần tra, lùi về phía sau.
Trước tình huống nguy hiểm đe dọa đến tính mạng, đại úy Bùi Đức Thịnh buộc phải nhảy lên cản trước.
Bám vào đầu xe ô tô để tránh bị đâm va.
Sau đó, tài xế lái chiếc xe ô tô nói trên tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy về hướng tỉnh Tuyên Quang.
tổ tuần tra đã ra hiệu lệnh dừng xe bỏ chạy đẩy đại úy bùi đức thịnh thành viên tổ tuần tra
Khi thấy dấu hiệu tăng ga bỏ chạy thì tôi cảm thấy nó có thể ảnh hưởng đến nguy hiểm đến tính mạng bản thân cũng như là người đi đường.
Tôi đã tiến hành phải bắt buộc phải không còn phương án nào khác, tôi phải bắt buộc phải nhảy lên đầu xe của xe ô tô tải.
Để tránh ảnh hưởng đến tính mạng cũng như là sức khỏe của mình.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ xuất hiện tình trạng một số thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên.
Điều khiển xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, gây mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Đáng chú ý, không ít trường hợp khi lực lượng cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Các đối tượng không chấp hành mà lao thẳng xe vào tổ tuần tra, làm một số đồng chí bị thương.
Manh động hơn, sau khi vượt qua chốt kiểm tra, các đối tượng còn dùng gạch đá và các loại hung khí tấn công tổ tuần tra.
Là bọn cháu đi lượn quanh tuyến đường Việt Trì, đi từ đường Nguyễn Tất Thành đến đường Nguyễn Du.
Xong đi lên đường Vân Phú thì gặp tổ công tác chốt đang làm nhiệm.
Vụ đấy thì bọn cháu định quay xe bỏ chạy thì có gặp mà hai chú cảnh sát giao thông đang đứng ở đằng sau.
Thì bọn cháu lúc đấy bọn cháu không biết làm gì, bọn cháu tông thẳng qua lực lượng tổ công tác.
Lúc đi qua xong rồi bọn cháu đến đường Nguyễn Tất Thành.
Thì lúc đấy anh bảo là đi kiếm vỏ chai bia lăng lại tổ công tác.
Cái tuyến quốc lộ 2 này thì là cái tuyến đường xe đầu kéo và xe kéo container hoạt động rất là nhiều.
Chính vì như thế mà những cái lái xe đó thì đều là những cái lái xe đều có nhiều năm hoạt động trong nghề lái xe rồi.
Họ rất manh động và họ dùng mọi cách để chống đối và lẩn tránh cái việc kiểm tra của lực lượng chức năng.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Cái việc không chấp hành khi anh em ra hiệu lệnh đấy là một trong những cái cách để người ta trốn tránh cái việc kiểm tra.
Hay là họ đi lẩn tránh vào những cái buổi trưa hay buổi tối khi mà lực lượng chức năng đang nghỉ.
Ăn cơm hay đang nghỉ ngơi.
Họ cũng trốn tránh theo giờ giấc để người ta trốn tránh cái việc kiểm tra đấy.
Cơ quan cảnh sát điều tra các cấp trong lực lượng công an Phú Thọ đã khởi tố vụ án, khởi tố nhiều bị can.
Liên quan đến hành vi gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Trong đó hầu hết các đối tượng phạm tội độ tuổi còn rất trẻ.
Qua đây đã thể hiện sự quyết liệt của lực lượng công an và các cơ quan thực thi pháp luật trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Đồng thời là bài học cho các bậc phụ huynh và nhà trường trong việc giáo dục, quản lý con em mình.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Tuyệt đối không giao xe khi các em chưa đủ tuổi hoặc chưa có giấy phép lái xe theo quy định.
Tuyên truyền nhắc nhở để con em mình không tụ tập gây mất trật tự an toàn giao thông.
Tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 8 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề qua mạng viễn thông.
Mạng internet với quy mô trên 315 tỷ đồng.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh, công an huyện Bắc Quang, công an thành phố Hà Giang đồng loạt tấn công.
Bắt quả tang, đồng thời triệu tập 8 đối tượng trú tại thành phố Hà Giang và huyện Bắc Quang.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình bắt giữ và khám xét khẩn cấp, lực lượng công an phát hiện và tạm giữ 13 điện thoại di động.
viên nén, 22 túi nhỏ, bên trong đựng nhiều tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Nhiều giấy vay tiền và sổ ghi nhiều chữ số cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan điều tra xác định đây là đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Hoạt động thông qua mạng viễn thông, mạng internet.
Từ khoảng đầu năm đến nay, các đối tượng đã thực hiện giao dịch với số tiền hơn 1 tỷ đồng một ngày.
Đến nay, ước tính tổng số tiền giao dịch lên đến 315 tỷ đồng và vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, cuối năm là thời điểm mà nhu cầu về hàng hóa phục vụ cho sản xuất và tiêu dùng tăng cao.
Kéo theo đó là nhiều loại hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc trà trộn vào thị trường với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Trước tình hình này, lực lượng công an đã tích cực phối hợp với các ngành chức năng tăng cường các biện pháp.
Nhằm ngăn chặn, tạo môi trường kinh doanh an toàn, lành mạnh để bảo vệ quyền lợi và sức khỏe cho người tiêu dùng.
Ghi nhận tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Tháng 8 năm 2023, tại quốc lộ 18C thuộc thôn Thán Phún, xã Hải Sơn, thành phố Móng Cái.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn, tiến hành kiểm tra phát hiện trên xe chở 1,6 tấn nội tạng đông lạnh.
Lái xe Phạm Minh Hiền và Ninh A Lý cùng chú Móng Cái không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số hàng trên.
Đầu tháng 11 năm 2023, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Móng Cái.
Phối hợp với đồn biên phòng Trà Cổ phát hiện bắt giữ hai đối tượng vận chuyển 45 thùng thuốc lá có chữ Trung Quốc, chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đội cảnh sát kinh tế đã phối hợp với đồn biên phòng Trà Cổ, chúng tôi đã bắt giữ được hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển 45 thùng thuốc lá do nước ngoài sản xuất và hiện vụ việc đang được điều tra xác minh theo quy định của pháp luật.
Là địa bàn có đường biên giới trên bộ và trên biển đều dài, nhiều đường mòn lối mở giáp với Trung Quốc.
Móng Cái luôn là địa bàn nóng về buôn lậu. Tình hình buôn lậu có xu hướng tăng, diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn buôn lậu mới tinh vi, nhất là dịp cuối năm.
Đáng lo ngại hơn, tình trạng buôn lậu thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc xuất xứ và ma túy tổng hợp được pha chế dưới dạng hợp chất mới diễn ra với tần suất ngày càng tăng.
Trên địa bàn thành phố Móng Cái thì là có một số xã phường tuyến biên giới giáp ranh với biên giới của Trung Quốc.
Là những cái địa bàn trọng điểm về buôn lậu gian lận thương mại. Đối với những địa bàn này thì đã có công tác phối hợp giữa đội nghiệp vụ, đội cảnh sát kinh tế với cả công an xã phường để tăng cường.
Tăng cường tuyên truyền, công tác tuyên truyền đối với quần chúng nhân dân, tích cực tố giác tội phạm và cung cấp những thông tin cho lực lượng cảnh sát. 77.
Vụ buôn lậu, 79 đối tượng bị bắt giữ, thu giữ khối lượng hàng hóa ước tính trên 1 tỷ đồng, xử lý hình sự 6 vụ án, xử lý vi phạm hành chính với mức nộp phạt tổng lên tới 500 triệu đồng.
Đây là những kết quả mà Công an thành phố Móng Cái đã đạt được trong công tác phòng chống buôn lậu năm 2023.
Chúng tôi cũng đã tham mưu cho thành ủy ban có cái phương án kế hoạch đầy đủ cho ban chỉ đạo 138 và cái ban chỉ đạo 389 của tỉnh, của thành phố, để tất cả các ban ngành, các lực lượng vào cuộc để phối hợp trao đổi thông tin.
Rồi thì tuyên truyền.
Rồi thì đối với lực lượng công an thì chủ động trong công tác nghiệp vụ cơ bản, lắm tình hình diễn biến biến động của các hệ loại đối tượng, đặc biệt cái đối tượng quản lý nghiệp vụ và đối tượng quản lý pháp luật và các loại đối tượng khác.
Và đồng thời như vậy là tuyên truyền để nhân dân nhận thức, tố giác, rồi thì đấu tranh, rồi phối hợp với lực lượng công an.
Việc tăng cường các biện pháp đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại trong dịp Tết Nguyên đán của lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng công an.
Đã và đang góp phần bảo đảm môi trường kinh doanh an toàn, lành mạnh phát triển kinh tế, bảo vệ quyền lợi sức khỏe của người tiêu dùng.
Thưa quý vị và các bạn, Ban Văn hóa Xã hội, Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã khảo sát Ủy ban Nhân dân quận 1 về công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động kinh doanh karaoke.
Vũ trường, quán bar và các loại hình kinh doanh dịch vụ văn hóa giải trí khác, trong đó có nhà hàng.
Tại buổi khảo sát, ông Cao Thanh Bình, trưởng ban văn hóa xã hội, Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Đề nghị Ủy ban Nhân dân quận 1 và các lực lượng liên ngành phải làm mạnh triệt để, tăng cường nghiệp vụ, nhất là đối với những cơ sở cố tình vi phạm.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân quận 1 cần tham mưu cho quận ủy tăng cường lãnh đạo chỉ đạo về lĩnh vực này.
Đồng thời có kế hoạch tổng thể, phân công phân vai rõ ràng, tăng cường thanh tra kiểm tra, mạnh dạn kiến nghị với các cơ quan sở ngành các bất cập liên quan.
Ngày 17 tháng 11, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án 1 triệu đô la Mỹ nhuộm đen phát hiện ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Đã tuyên hoãn phiên tòa, trả hồ sơ điều tra bổ sung nhằm làm rõ một số tình tiết vụ án.
Theo đó, tại tòa, cả hai bị cáo Nguyễn Khắc Việt, sinh năm 1976 và Trần Cẩm Tú, sinh năm 1972, bất ngờ thay đổi lời khai rằng 12 cọc giống đô la Mỹ trong vụ án chỉ là giấy.
Giữ quyền công tố tại tòa, đại diện Viện Kiểm sát cáo buộc hành vi vận chuyển tiền giả của hai bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng và nguy hiểm cho xã hội.
Đã xâm phạm đến chế độ quản lý về tiền tệ, ngân hàng của nhà nước, cần phải được xử lý nghiêm mới có tác dụng giáo dục và răn đe, phòng ngừa chung.
Viện Kiểm sát cũng ghi nhận trong quá trình điều tra, Việt và Tú đã thành khẩn khai báo nên được áp dụng tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Từ nhận định này, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên hai bị cáo mức phạt từ 18 đến 20 năm tù.
Quá trình xét xử, hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa và trả hồ sơ điều tra bổ sung để làm rõ một số tình tiết của vụ án.
Một con khỉ đuôi lợn đã bị các đơn vị chức năng phối hợp bắn thuốc gây mê sau khi xuất hiện ở khu vực quận 12 thành phố Hồ Chí Minh, tấn công làm ít nhất 2 người bị thương.
Nhiều tháng nay, một con khỉ không rõ từ đâu xuất hiện tại khu vực.
Thời gian gần đây, con khỉ trên có biểu hiện hung dữ, khi thấy người thì khỉ khè khè nhào xuống muốn tấn công.
Đã có ít nhất hai phụ nữ bị con khỉ trên nhào đến cào cấu, cắn vào chân.
Trạm cứu hộ động vật hoang dã, Chi cục Kiểm lâm tp Hcm đã phối hợp với công an phường và người dân tìm kiếm con khỉ trên.
Khi con khỉ xuất hiện trên nóc một chiếc ô tô liền bị kiểm lâm bắn thuốc gây mê.
Kiểm lâm xác định đây là khỉ đuôi lợn nặng khoảng 7,5 kg.
Cùng ngày, Kiểm lâm đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Tân Hiệp, cảnh sát khu vực cùng người dân tìm kiếm bán thuốc gây mê một con khỉ đuôi dài nặng khoảng 6 kg, quậy phá, lấy đồ ăn, bẻ trái cây tại một số nhà dân ở ấp Tân Thế, xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn.
Sau khi bắn thuốc gây mê khỉ, Kiểm lâm đã cắt tháo chiếc vòng kim loại trên cổ con khỉ ra và đưa về cứu hộ.
Trước đó vào ngày 6 tháng 11, Trạm Cứu hộ động vật hoang dã Chi cục Kiểm lâm Tp Hcm cũng đã bắt được một con khỉ đuôi lợn nặng khoảng 14,5 kg tại quận Tân Bình và một con khỉ đuôi dài nặng khoảng 15 kg tại quận Gò Vấp.
Sáng ngày 17 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trường Đại học An ninh Nhân dân đã tổ chức lễ kỷ niệm 41 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Trong suốt 60 năm nỗ lực phấn đấu, nhà trường đã xây dựng được đội ngũ cán bộ, giảng viên với hàng chục phó giáo sư, 75 tiến sĩ, 74 giảng viên chính.
Đáp ứng tốt yêu cầu, nhiệm vụ đào tạo công an nhân dân ở cả ba cấp học, đại học, cao học, nghiên cứu sinh và đào tạo quốc tế, với lưu lượng hơn 10.000 học viên được tiếp nhận mỗi năm.
Tại ngôi trường này, hàng chục ngàn cán bộ chiến sĩ an ninh đã trưởng thành, có bản lĩnh chính trị vững vàng, hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Năm học vừa qua, nhà trường đã đoàn kết, nỗ lực phấn đấu, hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu.
Nhiệm vụ công tác năm học, vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3, Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc.
Hơn 200 lượt tập thể, hơn 1.300 lượt cá nhân được trao tặng các danh hiệu thi đua và khen thưởng của các cấp.
Với mục đích tôn vinh và tri ân các thầy cô giáo tiêu biểu của ngành giáo dục và đào tạo, giải thưởng mang tên Nhà giáo lỗi lạc đất Nam Bộ.
Võ Trường Toản.
Do Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức như một dấu son lưu lại hàng năm vào đúng dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
50 nhà giáo được nhận giải thưởng năm nay là những cán bộ, giáo viên tiêu biểu của ngành giáo dục đào tạo thành phố, những người đã và đang đóng góp công sức, tâm huyết với sự nghiệp trồng người.
Là một trong 50 nhà giáo được nhận giải thưởng thường niên của ngành giáo dục thành phố Hồ Chí Minh, nhằm tôn vinh những người làm trong ngành giáo dục có nhiều cống hiến.
Cảnh giác với các hành vi, thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cách phòng ngừa trộm cắp, cờ bạc trong sinh viên, qua đó giúp các em chủ động phòng ngừa tội phạm.

Thời điểm cơ quan chức năng ập vào kiểm tra kho hàng nằm trong khu công nghiệp Châu Sơn ở thành phố Phủ Lý, cả chục công nhân của công ty vẫn đang miệt mài gia công, đóng gói các sản phẩm thuốc lá điện tử.
Đại diện công ty không xuất trình được hóa đơn chứng từ hay tài liệu chứng minh nguồn gốc của toàn bộ số hàng trong kho. Tuy nhiên, thông tin trên nhãn mác cho thấy các sản phẩm này có xuất xứ từ Trung Quốc.

Đứng trước nguy cơ phải dừng hoạt động vì thiếu tiền.
Mới đây đã được bổ sung 268 tỷ đồng vốn điều lệ nhằm bảo đảm duy trì hoạt động ổn định.
Và chuẩn bị vận hành trong thời gian tới.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đã ký quyết định điều chỉnh.
Về việc thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị số 1 tp Hcm.
Đơn vị vận hành Metro số 1.
Trong đó, điều chỉnh vốn điều lệ lên 268 tỷ đồng so với 14 tỷ đồng.
Tăng 254 tỷ đồng so với vốn điều lệ ban đầu.
Đồng thời, giao công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị số 1 thành phố Hồ Chí Minh HURC 1.
Chịu trách nhiệm giám sát, kinh doanh, bảo toàn, phát triển vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Tài chính, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị thành phố Hồ Chí Minh.
Theo dõi, giám sát tài chính và đánh giá hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Tổng hợp báo cáo kết quả giám sát tài chính đối với HURC 1.
Và chịu trách nhiệm trước Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về nội dung báo cáo, đề xuất.
Việc được bổ sung thêm vốn điều lệ 268 tỷ đồng lần này cho HURC 1.
Nhằm bảo đảm công ty duy trì hoạt động ổn định, bảo đảm điều kiện tiếp nhận chuyển giao kỹ thuật công nghệ.
Hiện dự án Metro số 1 đã hoàn thành trên 96% tổng khối lượng toàn dự án.
Trong đó, có gói thầu đã hoàn thành gần 100%.
Theo kế hoạch.
Từ tháng 1 đến tháng 6 năm 2024, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục nghiệm thu một số hạng mục công trình.
Đồng thời thanh toán các hạng mục đã hoàn thành.
Sẽ được đưa vào vận hành khai thác thương mại.
Bà Rịa Vũng Tàu quy hoạch nhiều tổ hợp đô thị, dịch vụ, trung tâm logistics, cảng cạn.
Cụ thể, trong thời gian tới, Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục hoàn thiện hạ tầng.
Thu hút đầu tư vào 13 khu công nghiệp đang hoạt động với tổng diện tích đất quy hoạch hơn 7.200 hectare.
Hoàn thành các thủ tục và triển khai đầu tư hạ tầng 4 khu công nghiệp đã có trong quy hoạch.
Tổng diện tích đất quy hoạch 1.810 hectare, bổ sung quy hoạch 7 khu công nghiệp, đô thị, dịch vụ mới.
Đến năm 2030, toàn tỉnh có 24 khu công nghiệp và khu công nghiệp, đô thị, dịch vụ với tổng diện tích đất quy hoạch là hơn.
16.000 hectare, hình thành khu thương mại tự do gắn với cảng biển tại khu vực Cái Mép Hạ.
Bao gồm hệ sinh thái công nghiệp, dịch vụ hoàn chỉnh. Riêng nội dung phát triển khu thương mại tự do sẽ thực hiện theo đề án riêng.
Phát triển các tổ hợp đô thị, dịch vụ, trung tâm logistics, cảng cạn cung cấp dịch vụ vận tải, kho bãi.
Sở Tài nguyên Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa vào sử dụng trung tâm quan trắc mới, hỗ trợ phân tích và thí nghiệm môi trường.
Cung cấp thông tin nhanh chóng cho người dân.
Trung tâm quan trắc tài nguyên và môi trường thành phố Hồ Chí Minh trong khuôn khổ chương trình giảm ô nhiễm môi trường đã được đưa vào sử dụng.
Với tổng vốn đầu tư khoảng 78 tỷ đồng.
Công trình bao gồm trụ sở làm việc và 4 trạm quan trắc tự động, chịu trách nhiệm về quan trắc, giám sát, đánh giá và điều tra tài nguyên và môi trường.
Nhiệm vụ quan trọng của trung tâm là công bố thông tin về chất lượng môi trường thành phố, đưa ra cảnh báo và dự báo về chất lượng môi trường.
Ngoài ra, trung tâm thu thập và cung cấp dữ liệu về môi trường, đặc biệt là về nước thải từ các nguồn thải lớn trên địa bàn thành phố.
Dữ liệu này giúp quản lý xả thải, ngăn chặn ô nhiễm và đưa ra cảnh báo sự cố môi trường, kèm theo quy trình thông báo, kiểm tra, giám sát và xử lý ngay khi có vấn đề phát sinh.
Thành phố Cần Thơ và thị trấn Sa Pa của Việt Nam vừa được trang du lịch nổi tiếng của Canada The Travel.
Bình chọn là 2 trong 10 điểm đến châu Á được đánh giá cao nhất cho du khách trong kỳ nghỉ mùa thu.
Cụ thể, Cần Thơ đứng thứ 6 và Sapa đứng thứ 7 trong danh sách này.
Theo The Travel, nằm ở trung tâm đồng bằng sông Cửu Long, Cần Thơ là một địa điểm tuyệt vời để ghé thăm vào mùa thu.
Du khách có thể đi thuyền dọc theo đồng bằng sông Cửu Long vào lúc bình minh, ghé thăm chợ nổi độc đáo.
Những địa danh nổi tiếng mang đậm bản sắc văn hóa như Bến Ninh Kiều, chợ nổi Cái Răng.
Trong đó, chợ nổi Cái Răng, khu chợ lớn nhất ở đồng bằng sông Cửu Long, nơi buôn bán bằng đường thủy.
Đã trở thành lối sống của nhiều thế hệ, từ lâu đã là nét hấp dẫn du lịch của địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định sự phát triển của thành phố luôn gắn liền với sự phát triển của các địa phương khác.
Trong đó xây dựng chuỗi cung ứng xanh bền vững từ nuôi trồng, thu hoạch, lưu trữ, chế biến.
Là khẳng định của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan.
Tại triển lãm Diễn đàn Mekong Connect 2023 diễn ra tại.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Võ Văn Hoan.
Tăng trưởng xanh phát triển bền vững là yêu cầu tất yếu không thể đảo ngược.
Và là xu thế chung toàn cầu trong giai đoạn hiện nay.
Chiến lược quốc gia về tăng trưởng xanh đặt ra mục tiêu tổng quát là thúc đẩy cơ cấu lại nền kinh tế.
Gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, bền vững về môi trường và công bằng xã hội.
Cùng bốn mục tiêu cụ thể: giảm cường độ phát thải khí nhà kính trên GDP.
Xanh hóa nền kinh tế, xanh hóa quá trình chuyển đổi trên nguyên tắc bình đẳng.
Bao trùm nâng cao năng lực chống chịu.
Để đạt được các mục tiêu trên, thành phố đã và đang có nhiều nỗ lực trong công cuộc này.
Thành phố xác định tăng trưởng kinh tế phải gắn liền với phát triển bền vững và cần có sự chia.
Sẻ lẫn nhau, chia sẻ từ quốc gia đi trước, chuyên gia có kinh nghiệm và sự chủ động đóng góp của cộng.
Đồng doanh nghiệp.
Chính vì vậy mà tại Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Thành phố đã nhận được rất là nhiều ý tưởng về chính sách từ các chuyên gia.
Các nhà hoạch định chính sách về phát triển xanh và nhất là những ý tưởng mang tính chiến lược lâu.
Dài, những mô hình, những hành động cụ thể của từng ngành, từng địa phương và từng doanh nghiệp cũng.
Như mỗi người dân. Đồng thời, thành phố luôn xác định sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh luôn.
Luôn gắn liền với sự phát triển.
Của các địa phương khác trong phạm vi của cả nước và đặc biệt là trong khu vực.
Đồng bằng sông Cửu Long của chúng ta. Hợp tác giữa thành phố Hồ Chí Minh với các địa phương ở vùng.
Đồng bằng sông Cửu Long không chỉ là có lợi cho các địa phương mà còn có lợi cho cả thành phố.
Hay nói cách khác là có lợi cho tất cả chúng ta. Sống trong một môi trường mà sự liên kết đòi hỏi phải chặt chẽ, phải đồng bộ, phải.
sống trong một môi trường mà
Có cơ sở để chúng ta phát triển bền vững. Và đặc biệt hơn là chúng ta sẽ xây dựng được một cái chuỗi cung ứng, sản xuất, tiêu dùng, lưu trữ, chế biến và xuất khẩu.
Một cách chặt chẽ giữa Thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh. Đây cũng là nhiệm vụ rất quan trọng mà chúng ta tổ chức cái diễn đàn Mekong Connect lần này cũng vì lý do đó.
Hoạt động triển lãm tại diễn đàn Mekong Connect 2023 với chủ đề Nền kinh tế xanh và bền vững của Việt Nam được đánh giá là nơi trình diễn các sáng kiến, giải pháp, mô hình kinh doanh hoặc sản phẩm mới theo xu hướng kinh tế đương đại, dựa trên tiêu chuẩn và hướng đến xuất khẩu. Cụ thể, các
Giải pháp bao gồm mô hình kinh tế tuần hoàn, mô hình thích ứng khí hậu, số hóa và chuyển đổi số, sản phẩm thân thiện môi trường và tốt cho sức khỏe, hệ thống sản xuất đạt tiêu chuẩn quốc tế về phát triển bền vững, vùng nguyên liệu đạt tiêu chuẩn xuất khẩu, giải pháp tái chế, công nghệ tiết kiệm năng lượng, nguồn năng lượng thay thế.
Tôi hy vọng rằng là thông qua cái hoạt động triển lãm lần này thì diễn đàn Mekong Connect năm 2023 của chúng ta sẽ là một hoạt động hết sức cụ thể, thiết thực và thúc đẩy kết nối.
Hình thành những kênh tiếp xúc giữa chính quyền các cấp với các doanh nghiệp, với các địa phương, với các mọi người của chúng ta, góp phần giải quyết được những vấn đề phát sinh trong hoạt động sản xuất, kinh doanh, thương mại và lưu thông hàng hóa của các địa phương và góp phần tăng cường phát triển các hoạt động liên kết để thúc đẩy phát triển chung của khu vực.
Một lần nữa, tôi hy vọng rằng diễn đàn Mekong.
Của chúng ta sẽ thành công.
Triển lãm xanh của chúng ta sẽ góp phần phục vụ cho thay đổi nhận thức, thay đổi nhu cầu của cộng đồng doanh nghiệp và của người dân.
Việc thành phố Hồ Chí Minh chính thức tham gia vào đăng cai tổ chức Mekong Connect cũng như sự tham gia của các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh được các chuyên gia kinh tế đánh giá giúp cho việc nâng cấp các sản phẩm của Việt Nam theo hướng xanh, đạt chuẩn xanh trong nước và bên ngoài.
Từ đó tăng giá trị sản phẩm, tạo dựng niềm tin và mở rộng thị trường.
Từ đó thu nhập của người nông dân cùng tất cả những người tham gia vào quá trình sản xuất chế biến nông phẩm được cải thiện hơn.
Mekong Connect năm nay chào đón sự tham dự của 1.500 đại biểu, trong đó có các đoàn lãnh đạo các bộ ngành, các tỉnh thành, đại diện các tổ chức nước ngoài và hàng trăm doanh nghiệp.
Điểm đặc biệt của diễn đàn năm nay là ngoài việc tham gia các phiên thảo luận, khách mời có thể tham quan khu triển lãm kinh tế xanh của 100 doanh nghiệp và doanh nghiệp khởi nghiệp từ khắp mọi miền trên đất nước.
Thưa quý vị, riêng kiều hối về thành phố Hồ Chí Minh tính đến cuối tháng 9 năm nay đã đạt gần 6,7 tỷ đô la Mỹ, vượt cả năm ngoái.
Ngoài các nguồn từ Mỹ, châu Âu thì năm nay còn ghi nhận lượng kiều hối về từ các nước châu Á tăng rất cao.
Nguồn kiều hối dồi dào đã góp phần làm giảm áp lực tỷ giá. Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tỷ giá liên ngân hàng giữa tiền Việt và đồng đô la Mỹ đã giảm hơn 1% so với đỉnh điểm hồi tháng trước.
Giải tỏa những lo lắng trước đó rằng tỷ giá có nguy cơ vượt 25.000 đồng một đô la Mỹ.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, tính chung 10 tháng năm 2023, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa đạt 557,95 tỷ đô la Mỹ.
Cán cân thương mại hàng hóa ước tính xuất siêu kỷ lục 24,61 tỷ đô la Mỹ, vốn FDI giải ngân ước đạt 18 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,4% so với cùng kỳ năm trước.
Chúng tôi cho là yếu tố quan trọng nhất về dài hạn.
Đó là cái thặng dư tài khoản vãng lai của Việt Nam vẫn dương.
Đây là điểm khá.
Về dài hạn thì đây là một yếu tố, một cái động lực rất là quan trọng cho cái sức mạnh của đồng nội tệ.
Do đó chúng tôi cho rằng về dài hơn, dài hạn hơn, trong khoảng vài quý tới thì chúng tôi vẫn cho rằng là tỷ giá vẫn sẽ nằm trong tầm kiểm soát của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Trong cái quá trình 10 tháng nay thì chúng ta cũng thấy cái nỗ lực của Ngân hàng Nhà nước đã kiểm soát tỷ giá rất là tốt.
Tại vì vừa kiểm soát được tỷ giá, vừa bảo.
vừa kiểm soát được cái lãi xuất thấp
Đó là một cái vai trò, nhiệm vụ rất là khó khăn.
Mà cá nhân tôi thì tôi đánh giá rất cao các cái hoạt động hay là các cái quyết sách của ngân hàng nhà nước.
Trong cái việc vừa điều phối tỷ giá và vừa kiểm soát cái lãi suất và vừa kiểm soát luôn cả lạm phát.
Cho nên tôi nghĩ đây là những thông tin rất là tích cực.
Khi chúng ta nhìn vào đó, chúng ta sẽ thấy là các doanh nghiệp chắc chắn sẽ được hưởng lợi.
Song song đó, lượng kiều hối về Việt Nam vẫn gia tăng đều.
Trong thông cáo mới nhất được công bố cuối tháng 9 năm 2023, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF ước tính dự trữ ngoại hối của Việt Nam.
Sẽ tăng lên mức 98,7 tỷ đô la Mỹ vào cuối năm nay và 110,5 tỷ đô la Mỹ khi kết thúc năm 2024.
Riêng kiều hối về thành phố Hồ Chí Minh tính đến cuối tháng 9 đã đạt gần 6,7 tỷ đô la Mỹ, vượt cả năm ngoái.
Nguồn kiều hối dồi dào đã góp phần làm giảm áp lực tỷ giá.
Đồng đô la Index.
Thì mình đã thấy là điều chỉnh giảm trong 2 ngày, 3 ngày trở lại đây rồi.
Từ mức khoảng 107 xuống còn khoảng 105.
Điều chỉnh khoảng gần 2%.
Thì cái đồng đô la mà yếu đi thì chứng tỏ là cái áp lực tỷ giá nó sẽ giảm bớt đi.
Bên cạnh những công cụ là phát hành tín phiếu để hút tiền về để làm cho cái lượng Việt Nam đồng giảm bớt trên thị trường.
Thì mình còn một cái công cụ rất quan trọng nữa, đó là dự trữ ngoại hối.
Hiện tại mình cũng chưa dùng đến.
Thì hy vọng là hai cái yếu tố là cái yếu tố bên ngoài đã giảm đi áp lực rồi và cái.
Công cụ về dự trữ ngoại hối vẫn còn đó thì hy vọng là tỷ giá trong thời gian tới sẽ ổn định hơn.
Nhận định từ công ty chứng khoán ACB cũng cho thấy, trong ngắn hạn không có rủi ro nào đáng kể từ nội tại nền kinh tế trong nước.
Tỷ giá và thanh khoản đang đạt điểm cân bằng mới vì kỳ vọng tăng trưởng quý 4 tốt hơn quý 3.
Có thể thấy, tỷ giá tuy có tăng nhưng vẫn trong tầm kiểm soát và ở mức hợp lý.
Vừa hỗ trợ cho xuất khẩu, vừa đảm bảo thu hút được dòng vốn đầu tư.